Trong nhiều năm trở lại đây, người dân tại huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk đã có đời sống ổn định hơn nhờ chuyển đổi sang trồng rừng keo.
Điều này không chỉ giúp phát triển kinh tế mà còn giữ được đất, giữ được nước để sản xuất nông nghiệp.
Hơn 4 hectare rừng keo này được gia đình anh Y Oanh Mờ Lô bắt đầu trồng từ năm 2003.
Ngoài 2 hectare trồng chuyển đổi từ đất trồng sắn, gia đình anh liên kết với ban quản lý dự án rừng phòng hộ núi Vọng Phu.
Huyện Mờ Đrắc trồng thêm 2 hectare keo lai theo dự án 661 của chính phủ.
Đến nay, gia đình anh Y Oanh Mờ Lô đã thu hoạch hai đợt, mang lại nguồn thu ổn định, giúp đời sống gia đình anh dần được nâng cao. Đến đây được hai vụ rồi. Năm đầu tiên thì gia đình tôi được thu hoạch thì 70 triệu. Đến sang năm thứ hai coi như là tính ra 150 triệu. Coi như là tính ra là hai đợt thu là 230 triệu. Rồi.
Từ đó gia đình tôi được xây được một cái căn nhà này, cho nên coi như là gia đình tôi coi như là được thay đổi. Tương tự gia đình anh Y Oanh, ông Y Thin cũng mạnh dạn chuyển 3 hectare đất đồi sang trồng keo lai từ năm 2000.
Đến nay ông cũng đã thu hoạch được 100 tấn trên hectare với giá gỗ keo nguyên liệu đạt gần 900.000 đồng một tấn, trừ chi phí mỗi đợt gia đình thu về 150 triệu đồng.
Cây keo là rất có lợi so.

Hy vọng là trong thời gian tới thì là làm sao cố gắng được trồng phải có hiệu quả, nó nhiều hơn là vụ trước. Làm sao phấn đấu là trồng 2 héc là phải phấn đấu là từ 180 triệu đến 200 triệu.
Xuất phát từ cái tính chất đất và khí hậu thì cái cây keo sinh trưởng phát triển khá tốt và đưa lại cái năng suất khá cao, mà khi được cái thị trường tiêu thụ được cái giá.

cây keo sinh trường phát triển khá tốt và đưa lại cái năng suất khá cao mà khi được cái thị trường tiêu thụ được cái giá